Việc chính quyền gửi thư cho nhân dân gắn với sự kiện trong đời sống không còn là chuyện xa lạ.
Việc làm này không chỉ thể hiện sự quan tâm của chính quyền địa phương mà còn gắn kết mối quan hệ giữa chính quyền với nhân dân.
Cải thiện chỉ số hài lòng của người dân với tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Niềm vui như được nhân lên khi vợ chồng anh Nguyễn Thanh Giang và chị Trịnh Thị Bích Ly.
Ở xã Hòa Tân Tây, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên đón thành viên mới, được nhận thư chúc mừng của Ủy ban Nhân dân xã.
Vinh dự này được vợ chồng chị Ly xem như là chưa từng có, đặc biệt là đối với cháu Nguyễn Thanh Sơn mới chào đời.
Đã được đón nhận sự yêu thương, quan tâm của cả bộ máy chính quyền cơ sở.
Triển khai ra cái thư này là thấy thấy vui mà mừng cho mình mà mừng cho cháu nữa. Tại sao ạ? Tự vì nó mới sinh ra mà được người ta chúc mừng mà mình đã thêm một thành viên thì mình đã mừng rồi. Nó thì còn được sẽ đó chúc mừng vậy thì mình thấy nó mừng vậy thôi chứ cũng không biết làm sao, nhưng mà cầm cái thư là mình thấy rất là vui. Trong năm 2018, xã Hòa Tân Tây đã gửi 167 thư chúc mừng và 31 thư chia buồn đến các hộ dân ở địa phương.
Những lá thư luôn được bà con cất giữ, trân trọng như một minh chứng cho mối quan hệ gắn bó giữa nhân dân và hệ thống chính quyền.

Chỉ là những thông điệp đồng cảm mà còn được chính quyền địa phương lồng ghép ở mặt sau những kiến thức cần thiết và quy định của pháp luật về những sự kiện gắn liền với các gia đình.
Gửi thư xin lỗi tổ chức cá nhân khi giải quyết thủ tục hành chính trễ hẹn hay có sai sót.
Thư chúc mừng khi người dân có chuyện vui, thư chia buồn khi trong gia đình có chuyện buồn, được tỉnh Phú Yên thực hiện từ năm 2000.
Tại huyện Tây Hòa, trong năm 2018, Ủy ban Nhân dân huyện đã gửi gần 2.000 thư chúc mừng và 412 thư chia buồn.
Không có trường hợp nào nhận thư xin lỗi vì sự chậm trễ, sai sót của chính quyền địa phương.
Đây là động lực để bộ máy hành chính các cấp của huyện.
Nỗ lực phấn đấu phục vụ tốt hơn cho nhu cầu của người dân và tổ chức với tiêu chí không để hồ sơ tồn đọng, trễ hẹn.
Kết quả này được phản ánh thông qua bộ chỉ số đánh giá năng lực điều hành cấp sở, ban ngành và địa phương thuộc tỉnh Phú Yên.
Trong đó huyện Tây Hòa đạt 49,62 điểm, xếp thứ hai trong khối các địa phương.
Những anh em mà có năng lực phải được bố trí vào cái bộ phận này để làm sao mà trong quá trình tiếp xúc với công dân, giải quyết các thủ tục hành chính đối với công dân là một cách nó thuận lợi và trôi chảy.
Việc gửi thư cho nhân dân tại tỉnh Phú Yên là một trong những giải pháp thực hiện hiệu quả công cuộc cải cách hành chính.
Góp phần cải thiện chỉ số hài lòng của người dân và tổ chức đối với việc phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước ở các cấp cơ sở.